Tối qua ngày 25 tháng 8 đã xảy ra một vụ cháy tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Đám cháy xuất phát từ kho vật tư của bệnh viện.
Sự việc đã gây ra ảnh hưởng đến công tác điều trị tại khoa cấp cứu gần đó.
Vụ cháy được phát hiện vào khoảng 18 giờ tại kho chứa vật liệu ngay sát khoa cấp cứu.
Do đám cháy bùng phát lớn nên các y bác sĩ và người nhà bệnh nhân tại đây.
Phải nhanh chóng di chuyển các bệnh nhân đến nơi an toàn và báo với lực lượng chức năng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Sau gần 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.